Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh đã dự lễ ra mắt trung tâm điều hành thông minh của Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh.
Đây là trung tâm được xây dựng nhằm phục vụ cho công tác điều hành, giám sát đối với công tác phòng chống dịch bệnh.
Phát biểu chỉ đạo tại buổi lễ, đồng chí Bí thư Thành ủy Nguyễn Thiện Nhân đã đánh giá rất cao sự nỗ lực của ngành y tế thành phố.
Để ra mắt được trung tâm điều hành y tế thông minh, nhằm góp phần nâng cao hiệu quả của công tác quản lý, giám sát chỉ đạo điều hành.
Đối với công tác khám chữa bệnh, chăm sóc và bảo vệ sức khỏe cho nhân dân của thành phố hơn 10 triệu dân và gần 20 triệu dân ở các tỉnh phía Nam.
Đồng thời mang lại tiện ích tốt nhất cho nhà quản lý, cán bộ chuyên môn, bệnh nhân và nhân dân.
Đào tạo hướng dẫn, kết nối để hội chẩn với các bệnh viện trong nước và trên thế giới, đặc biệt phục vụ cho công tác phòng chống dịch bệnh hiện nay.
Ứng dụng trong phòng chống dịch thì ngồi ở ngay cơ quan sở, các phòng chức năng có thể quan sát được các cái phòng cách ly người bệnh.
Và có thể trao đổi với các bác sĩ đang chăm sóc người bệnh, hoặc là có thể trao đổi với cả người bệnh.
Trung tâm điều hành Sở Y tế tp hcm là trung tâm điều hành đầu tiên trong cả nước, gồm hệ thống báo cáo, tích hợp, kết nối tổng hợp số liệu.
Từ các phòng ban, các bệnh viện.
trung tâm điều hành sở y tế tp hcm là trung tâm điều hành đầu tiên trong cả nước gồm hệ thống báo cáo tích hợp kết nối tổng hợp số liệu